Hôm nay là ngày mà các thí sinh trên cả nước đã hoàn thành kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Một kỳ thi mà về khâu tổ chức có thể được coi là thành công khi không để xảy ra một biến cố nào dù diễn ra trên khắp cả nước.
Tuy nhiên, đây mới chỉ là một nửa chặng đường của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Bởi chỉ khi có phổ điểm, chúng ta mới có được những đánh giá khách quan nhất về toàn bộ kỳ thi.
Sau đây mời quý vị cùng chúng tôi nhìn lại những điểm đáng lưu ý nhất trong kỳ thi vừa qua.
Trong buổi sáng ngày thi cuối cùng, gần 500.000 thí sinh trên cả nước thi tổ hợp khoa học xã hội.
Gồm các môn lịch sử, địa lý, giáo dục công dân.
Thời gian làm bài 150 phút chia đều cho 3 môn.
Đây là năm thứ ba môn giáo dục công dân được đưa vào kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Ở đề thi sáng nay, nhiều học sinh cho rằng.
Em thấy đề giáo dục công dân với đề địa lý khá là dễ, còn đề lịch sử thì hơi ấy một chút.
Đấy, sợ muốn sửa lại, còn nó để vừa tầm học sinh.
Môn ngữ văn, môn toán, ngoại ngữ và tổ hợp các môn thi khác có một điểm chung khác hẳn với năm ngoái.
Là không còn tình trạng môn quá khó, môn quá dễ.
Tất cả các môn được xây dựng theo ngưỡng vừa cơ bản để đạt mục đích xét tốt nghiệp.
Đồng thời có độ phân hóa phù hợp để xét tuyển đại học, cao đẳng.
Độ phân hóa của đề thi năm nay chủ yếu nằm ở lớp 12.
Phần các mức độ khá là rõ, nhưng mà nếu mà so với đề toán hôm qua thì khó hơn.
Như em thì làm từ 1 đến 8 thì đơn giản, còn từ lên các câu sau thì nó sẽ khó hơn.
Rút kinh nghiệm từ những sai phạm ở kỳ thi năm ngoái.
Năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tăng cường công tác thanh tra.
Đặc biệt thanh tra đột xuất ở các địa phương.
Ngoài nội dung chỉ đạo thanh tra ở cả ba khâu: chuẩn bị, coi thi, chấm thi.
Mặc dù là chúng ta đã quán triệt các giám thị tham gia coi thi.
Rồi thanh tra kỳ thi phải nắm chắc quy chế, rõ cái nhiệm vụ của mình.
Thực hiện nghiêm túc những nhiệm vụ được giao, không có tự ý nhờ ủy quyền.
Hoặc là làm việc không hết cái trách nhiệm mà được giao.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay, cụm thi Hòa Bình cũng như Sơn La, Hà Giang.
Được dư luận đặc biệt quan tâm sau những bê bối gian lận điểm thi năm 2015.
Cũng tại các điểm thi này.
Công tác tổ chức thi được đặc biệt tăng cường.
Trong 2 ngày thi đầu có 48 thí sinh vi phạm quy chế thi.
Những vấn đề về gian lận sử dụng thiết bị công nghệ cao không ghi nhận trường hợp nào.
Tuy nhiên vào tại môn ngữ văn, khi thí sinh làm bài được khoảng 2/3 thời gian.
Thì đề thi môn này đã được phát tán trên mạng xã hội.
Nguyên nhân là do một thí sinh đã lợi dụng việc lơ là của giám thị.
Và mang điện thoại vào phòng thi, sau đó chụp ảnh đề thi.
Và gửi cho bạn bè ra bên ngoài nhờ giải hộ.
Đây là một cái việc mà tôi đề nghị là các hội đồng thi.
Quán triệt đến từng các điểm thi để nhắc nhở thí sinh vì quyền lợi của các thí sinh này.
Và nếu như ở bên trong phòng thi là những căng thẳng áp lực.
Thì phía bên ngoài cổng trường là những hình ảnh đẹp.
Những sinh viên tình nguyện hỗ trợ thí sinh và người nhà các em.
Lực lượng công an căng mình bảo đảm an ninh trật tự.
Những cái ôm, lời động viên của những ông bố bà mẹ.
Tất cả đều chung mong muốn kỳ thi này diễn ra an toàn.
Còn các em sẽ yên tâm, bình tĩnh để đạt được kết quả cao nhất.